Thưa quý vị, sau 3 tháng triển khai chương trình sữa học đường, tại Hà Nội đã có hơn 90% học sinh tham gia.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây, câu chuyện về sữa học đường tiếp tục trở thành tâm điểm gây tranh luận.
Về việc có thêm 14 vi chất dinh dưỡng trong sữa học đường so với khuyến cáo của Bộ Y tế mà không có thông báo trước.
Thực hư câu chuyện này ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Sản phẩm sữa học đường được triển khai tại Hà Nội đang được bổ sung 14 vi chất dinh dưỡng.
Nhiều hơn so với khuyến cáo của Bộ Y tế là chỉ có 3 vi chất dinh dưỡng.
Điều này đang gây ra những băn khoăn từ phía các bậc phụ huynh, lo lắng con mình đang được sử dụng loại sữa không đảm bảo.
Vì bổ sung vi chất dinh dưỡng quá ngưỡng. Vừa đọc anh đọc cái thông tin thấy thấy bảo sữa không tốt thì sao?
Mặc dù đã có những băn khoăn nghi ngại trong tâm lý phụ huynh, nhưng phần lớn phụ huynh vẫn tin vào cảm nhận của con.
Cũng như kết quả sức khỏe của con sau 3 tháng liên tục uống sữa học đường.
Con cảm nhận vị sữa thơm ngon và béo. Đã bao giờ con bị đi ngoài hoặc là
Đau bụng sau khi uống chưa? Chưa.
Con chưa bao giờ bị đi ngoài hay là đau bụng cả.
Theo quyết định 1340 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ ngày 8 tháng 7 năm 2016 phê duyệt. Chào em.
Chương trình sữa học đường nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng, góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và tiểu học.
Đến năm 2020 thì không cấm việc bổ sung các loại vi chất dinh dưỡng khác.
Việc bổ sung các loại vi chất dinh dưỡng khác do doanh nghiệp thực hiện nhưng không được vượt quá ngưỡng.
So với bảng nhu.
Cầu dinh dưỡng khuyến nghị cho người Việt Nam đã được Bộ Y tế đưa ra và không vượt quá mức khuyến nghị của Viện Dinh dưỡng.
Hàm lượng của từng cái loại vi chất dinh dưỡng mà được bổ sung vào trong cái sữa học đường là đã có cái khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và đầu tiên là chúng tôi theo cái khuyến nghị về tăng cường đa vi chất, bổ sung đa vi chất cho trẻ em từ 6 tháng đến 12 tuổi.
Sau đó thì dựa trên các cái công thức của cái nhóm tư vấn quốc tế.
Về cái tăng cường vi chất, đa vi chất dinh dưỡng cho trẻ em lứa tuổi học đường thì đã xây dựng các cái công thức để có thể tăng cường đa vi chất dinh dưỡng vào sữa cho trẻ em.
Kết hợp với các cái nghiên cứu về cảm quan của sản phẩm để đưa ra một cái công thức tối ưu.
Về các cái đa vi chất mà tăng cường vào cho trẻ em thì hầu hết chỉ khoảng đạt được khoảng 30% so với nhu cầu khuyến nghị.
Tuy nhiên, thời gian tới, thanh tra Bộ Y tế cũng sẽ tiếp tục triển khai và chỉ đạo hướng dẫn các địa phương.
Tăng cường triển khai các cuộc thanh tra, bao gồm cả thanh tra theo kế hoạch và thanh tra đột xuất.